Theo đó, ngày 2 tháng 9 tới đây, dự án sẽ được vận hành thử.
Ban quản lý dự án đường sắt cam kết đạt được các mốc tiến độ như sau.
Ngày 2 tháng 9 năm 2018, bắt đầu đưa dự án vào vận hành chạy thử với thời gian vận hành chạy thử từ 3 đến 6 tháng.
Thời gian hoàn thành giai đoạn thực hiện xây dựng dự án trong quý 4 năm 2018.
Về thời gian kết thúc thực hiện dự án, Ban quản lý dự án đường sắt cho biết là mốc thời gian trong năm 2021.
Gói thầu chính của dự án thiết kế, cung cấp thiết bị, vật tư và xây lắp do công ty hữu hạn tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc thực hiện theo hình thức tổng thầu EPC.